Một chuyến bay xuất phát từ thành phố Daegu của Hàn Quốc bay thẳng về Đà Nẵng.
Trên tàu bay, ngoài phi hành đoàn có 20 khách Hàn Quốc, 2 khách Thái Lan và 58 người Việt Nam là du học sinh, người lao động về nước.
Sau khi làm thủ tục nhập cảnh tại sân bay, tất cả 80 hành khách này đã được cách ly.
Nhóm công dân Việt Nam được đưa về cách ly tại Trung tâm huấn luyện Đồng Nghệ, huyện Hòa Vang.
Và nhóm du khách Hàn Quốc được đưa về cách ly ở Bệnh viện Phổi quận Liên Chiểu.
Mọi công tác kiểm tra, kiểm soát và cách ly được đảm bảo đúng quy trình phòng dịch nhóm A do Bộ Y tế quy định.
Máy bay được đưa về bãi đỗ biệt lập và tiến hành các thủ tục y tế ngay tại bãi đỗ.
Tại bệnh viện và cơ sở y tế, các cơ quan chức năng thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị đủ nhân vật lực, thuốc men.
Và các nhu yếu phẩm cần thiết để phục vụ công tác cách ly, khám và điều trị cho những người nói trên.